Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng về hành vi cướp tài sản với 4 đối tượng Mai Hoàng Phước, Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Đức Trí Dũng và Nguyễn Minh Dũng.
Đây là nhóm thanh niên trong vụ cầm hung khí để chiếm đoạt 5 hộp bánh trung thu về đi biếu, gây xôn xao dư luận cách đây 10 ngày.
Sau khi nhậu xong vào rạng sáng ngày 12 tháng 8, nhóm đối tượng đã mang mã tấu đến cửa hàng bánh trung thu trên đường Đại lộ Bình Dương. Tangan Anda
Đe dọa nhân viên và chiếm đoạt 5 hộp bánh cùng hai chiếc lồng đèn.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra đã thu giữ một số hộp bánh trung thu, lồng đèn, xe ô tô cùng nhiều hung khí tự chế.
Nhóm này không có nghề nghiệp, thường xuyên tụ tập ăn nhậu, sử dụng các chất kích thích, sau đó thực hiện hành vi gây rối và hủy hoại tài sản.
Qua xét nghiệm nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy, một số đối tượng có liên quan trong các vụ án cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.